Khi các vụ cháy xảy ra thì có không ít nhà xe không trang bị bình chữa cháy theo đúng quy định.
Dẫn đến là không thể xử lý kịp thời khi mà đám cháy mới phát sinh.
Theo thông tư 148 do Bộ Công an ban hành từ ngày 20 tháng 2 năm 2021.
Các loại xe từ 10 chỗ trở lên bắt buộc phải trang bị tối thiểu hai bình chữa cháy loại 2 kg.
Song thực tế kiểm tra thì nhiều nhà xe vẫn coi việc trang bị bình chữa cháy chỉ là để đối phó.
Trang bị một bình, trang bị bình 2, bình 3, thế nhưng đều là các bình hỏng, chất lượng không đảm bảo.
Vào khoảng 3 giờ 40 rạng sáng ngày 7 tháng 5 năm 2021.
Chiếc xe khách dường nằm đang lưu thông trên đường Hồ Chí Minh theo hướng tỉnh Đắk Nông đi Đắk Lắk.
Khi đến địa bàn xã Đức Mạnh, huyện Đắc Minh thì xe khách bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Tài xế cùng với bốn người trên xe tháo chạy ra ngoài rồi tìm cách dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đắk Nông đã điều động xe chữa cháy đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên, do xe khách có nhiều vật liệu dễ cháy nên chỉ sau ít phút.
Ngọn lửa đã thiêu rụi chiếc xe cùng nhiều tài sản của hành khách.
Các vụ cháy cho thấy nhiều nhà xe chưa trang bị bình cứu hỏa.
Nên không thể khống chế đám cháy ngay từ lúc mới phát sinh.
Thông tư 148 do Bộ Công an ban hành từ ngày 20 tháng 2 năm 2021.
Các loại xe từ 10 chỗ ngồi trở lên bắt buộc phải trang bị bình cứu hỏa.
Song nhiều nhà xe vẫn còn rất đối phó.
Bến xe Giáp Bát, Hà Nội. Chỉ cần lực lượng chức năng kiểm tra việc trang bị bình chữa cháy.
Đối với xe khách tuyến đường dài là y như rằng có sai phạm.
Vị trí đặt bình thì chưa được chú trọng, chất lượng của bình chữa cháy thì lại không đảm bảo.
Nếu có sự cố xảy ra, rất khó để xử lý kịp thời.
Bình ở bên cây xăng chị tôi lấy về là ý là bên cây xăng là đưa cho mình để mình sử dụng.
Thì là đang sử dụng được, nhưng mà kẹp chì là phải bình mới.
Cho nên là bình đây mình bơm lại rồi cho nên là cũng không có kẹp chì.
Thì cái đấy mà đưa ra thì về để tôi có sự thay đổi.
Bình này thì cũng trang bị cũng mới thôi nhưng mà không để ý đến.
Để đấy nó hỏng.
Công tác giám sát hàng hóa ký gửi của hành khách cũng chưa được quan tâm đúng mức.
Nên có thể trong quá trình di chuyển thì những hàng hóa đó rất dễ xảy ra cháy nổ.
Bên cạnh đó, các nhà xe đều trang bị, đấu nối thêm các thiết bị điện tử nhằm phục vụ nhu cầu của hành khách.
Bảng đèn led điện tử, wifi, cổng cắm sạc điện thoại di động, camera.
Cùng với đó là điều kiện thời tiết nắng nóng, các phương tiện đều phải sử dụng thiết bị làm mát với công suất cao.
Đây là những nguyên nhân gây ra tình trạng cháy nổ xe.
Chúng tôi cũng khuyến cáo với các nhà xe là tôn trọng những cái thiết kế về cơ bản ban đầu đối với các thiết kế của các nhà sản xuất.
Và không nên đấu nối cái gì đó mà quá tải hoặc là những thiết bị mà nó không bảo đảm chất lượng thì điều đó nó sẽ gây đến cái nguy cơ cháy nổ rất là lớn.
Nếu anh không chấp hành thì chúng tôi sẽ từ chối phục vụ.
Và theo cái khả năng của bến xe Giáp Bát, quy định của bến xe Giáp Bát với các nhà xe thì thấp nhất là chúng tôi từ chối 5 ngày.
Thế còn nếu mà nặng nữa thì chúng tôi từ chối tới 7 ngày.
Đối với những tuyến xe khách đường dài.
Thì họ thường đi lại những con đường rất là dài.
Và trong quá trình di chuyển thì thường xảy ra khi động cơ có thể nóng lên, hoặc là trong quá trình di chuyển thì có thể tồn tại nhiều tiềm ẩn nhiều nguy cơ dễ cháy.
Ví dụ như là khi mà di chuyển với quãng đường dài thì có thể là nhiệt độ xe tăng này.
Với nhiệt độ ngoài trời tăng thì có thể nhiệt độ trong cốp xe cũng lên đến 60-70 độ.
Thì đối gặp những cái chất nguy hiểm dễ cháy thì có thể xảy ra cháy.
Thì đối với khi mà có những bình chữa cháy trên xe thì cũng sẽ kịp thời xử lý mà khi đám cháy vừa xuất hiện thì sẽ rất là hiệu quả.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ thường xuyên tăng cường các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông đường bộ.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để tránh những sự cố đáng tiếc xảy ra.
Song điều quan trọng vẫn là ý thức, trách nhiệm của mỗi nhà xe trong việc đảm bảo an toàn.